Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm đã tổ chức hội thảo.
Giải pháp xử lý nước thải toàn diện bằng công nghệ cơ điện.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn VNCan Water thuyết trình và chạy mô hình thực tế.
Đây là giải pháp hữu ích cho doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Ứng dụng công nghệ mới trong xây dựng hệ thống xử lý nước thải toàn diện.
Đảm bảo quy chuẩn kỹ thuật về bảo vệ môi trường.
Giải pháp xử lý nước thải toàn diện sử dụng chính công nghệ về cơ điện và nhiệt điện.
Để phá hủy hóa chất, ký sinh trùng, vi khuẩn, virus, trích xuất các kim loại nặng đến 99%.
Giảm lượng oxy cần thiết cung cấp cho vi sinh vật để oxy hóa các chất hữu cơ.
Xuống còn ít hơn 3 so với ban đầu.
Đặc biệt công nghệ này không sử dụng hóa chất xử lý.
Do đó nguồn nước thải ra bên ngoài không chứa chất ô nhiễm.
Doanh nghiệp không cần đến bên thứ ba để xử lý và góp phần giảm chi phí đầu tư.
Nước thải sau khi xử lý có thể được tái sử dụng vì giải pháp này bảo đảm.
Nguồn nước đầu ra đạt chuẩn trong sinh hoạt và sản xuất.
Hiện nay, phía thủy lợi yêu cầu doanh nghiệp trả thêm chi phí xả thải ra môi trường.
Trong khi doanh nghiệp vừa phải tốn chi phí xử lý nước thải, như vậy phải trả đến hai lần phí.
Do đó nếu tái sử dụng lại nguồn nước đã qua xử lý thì sẽ không tốn phí này.